Người dân gặp hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Hãy đến lựa chọn nhu yếu phẩm thiết yếu cho sinh hoạt hàng ngày, tất cả đều được miễn phí.
Đây là mô hình do cán bộ công chức phường Bình Trị Đông.
Quận Bình Tân, tp Hcm thực hiện với tên gọi là phiên chợ không đồng.
Từ 7 giờ đến 9 giờ là thời điểm nhiều người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Tập trung về Ủy ban Nhân dân phường Bình Trị Đông để nhận sự chia sẻ, hỗ trợ tại phiên chợ không đồng.
Dù là hay quen, người lớn tuổi hay các em nhỏ.
Mỗi người đến đây đều nhận sự hướng dẫn nhiệt tình từ đội ngũ tình nguyện viên.
Để tạo điều kiện cho người dân có thêm lựa chọn phù hợp với nhu cầu.
Những người tổ chức phiên chợ không đồng cố gắng chuẩn bị đa dạng, phong phú nhiều mặt hàng.
Không đồng này để gửi đến người dân những mặt hàng thiết yếu.
Có thể sử dụng trong những cái ngày mà dịch bệnh Covid.
Những cái mặt hàng thì vận động mạnh thường quân cũng có, mặt trận đoàn thể vận động cũng có và đặc.
Sự tham gia của cán bộ công chức cũng rất là tích cực.
Mỗi ngày phiên chợ phục vụ trung bình khoảng 100 người.
Để sự hỗ trợ đúng đối tượng, trước đó Ủy ban Nhân dân phường phổ biến đến từng khu phố.
Tổ dân phố tổng hợp, rà soát danh sách những hộ gặp khó khăn do dịch bệnh.
Quận Bình Tân có số lượng dân nhập cư nhiều, đa số là lao động thời vụ.
Chịu tác động lớn từ dịch bệnh kéo dài.
Sự hỗ trợ kịp thời, sâu sát từ cấp chính quyền cơ sở.
Giúp người dân thêm ấm lòng cùng vượt qua đại dịch.